Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa phát hiện các cửa hàng xăng dầu ở hai huyện Diễn Châu và Quỳnh Lưu bán xăng kém chất lượng.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang xe ô tô đang đổ dung môi và bồn xăng.
Tại điểm kinh doanh xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Ngũ ở xóm Ngọc Tân, xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Qua xác minh, số chất dung môi chở trên xe bồn có dung tích 40.000 lít của doanh nghiệp tư nhân Kiên Lục ở xóm 8, xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Lưu.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tại doanh nghiệp tư nhân Kiên Lục. Doanh nghiệp này đã thừa nhận mua chất dung môi từ thành phố Cần Thơ bán cho các cửa hàng xăng dầu.
Số dung môi còn lại pha với xăng RON 92 để bán lẻ. Hiện vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.